Tối ngày 29 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào từ ngày 26 đến ngày 29 tháng 9.
Trong thời gian thăm Lào, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Hội kiến Thủ tướng Chính phủ Lào Thonglun Sinsulit, thăm và làm việc tại tỉnh Viên Chăn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đã đồng chủ trì hội thảo chuyên đề chính sách pháp luật về giáo dục nghề nghiệp và giải quyết việc làm.
Và công tác phối hợp xử lý đơn thư khiếu nại, tố cáo giữa các cơ quan Quốc hội và Chính phủ và các bộ ngành liên quan.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, tại thủ đô Viêng Chăn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Hạng nhì, hạng ba, huân chương hữu nghị và huân chương hữu nghị của nhà nước Việt Nam cho một số tập thể cá nhân của Quốc hội Lào.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến kiểm tra tiến độ thi công công trình xây dựng nhà Quốc hội Lào đang được xây dựng trên quảng trường Thát Luông.
Trung tâm thủ đô Viêng Chăn, gặp gỡ lãnh đạo các đơn vị liên quan cùng đông đảo cán bộ, công nhân binh đoàn 11 Bộ Quốc phòng.
Chiều ngày 29 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tới thăm và làm việc với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Lào trước khi về nước, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.